Tại Đà Nẵng thì bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 7 tháng 8.
Thành phố Đà Nẵng đã lên kế hoạch khử trùng và xử lý môi trường.
Đối với 26 khu vực có nguy cơ cao trên địa bàn toàn thành phố.
Thành phố sẽ phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân khu 5 tiến hành khử khuẩn tẩy độc.
Các khu vực không để cho dịch COVID-19 lây lan bùng phát trên diện rộng.
Hạn chế thấp nhất lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Xác định rõ khu vực tâm dịch để có kế hoạch khử khuẩn triệt để.
Cụ thể, quận Hải Châu sẽ có 4 khu vực.
Chủ yếu tập trung ở các chợ và trung tâm hành chính.
Địa bàn quận Liên Chiểu có 8 điểm.
Ngoài ra, tại các khu phố thôn có nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín.
Như Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn, huyện Hòa Vang cũng sẽ được tiến hành khử khuẩn.
Được biết ngày 4 tháng 8, các trục đường chính.
Các khu điểm cách ly trên địa bàn quận Sơn Trà.
Cũng đã được triển khai khử trùng và xử lý môi trường.